Thưa quý vị, Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện sai phạm tại 10 trung tâm đăng kiểm.
Qua đó đã khởi tố 4 vụ với 18 bị can để điều tra về tội nhận hối lộ.
Trong đó có 3 giám đốc, một phó giám đốc và 14 đăng kiểm viên.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị thông tin báo chí diễn ra vào chiều qua của Công an thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an xác định có 10 trung tâm có sai phạm, gồm 2 trung tâm do Cục Đăng kiểm quản lý.
Hai trung tâm Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội quản lý, một trung tâm do Tổng công ty Vận tải Hà Nội quản lý.
Và 5 trung tâm đăng kiểm tư nhân xã hội hóa.
Các lỗi phổ biến bao gồm nhận hối lộ để bỏ qua các lỗi vi phạm về đăng kiểm với các phương tiện không đủ tiêu chuẩn.
Nhập biển số, gắn cảm biến, đo nồng độ khí thải để đánh cháo các phương tiện không đủ điều kiện thành đủ điều kiện đăng kiểm.
Công an cũng đang tạm giữ 57 đối tượng để tiếp tục điều tra.
Số tiền thu lời bất chính được xác định bước đầu là khoảng hơn 18 tỷ đồng.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố 5 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai để làm rõ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Năm đối tượng được xác định gồm Trần Đình Khương, Nguyễn Thị Cẩm Nhung, Nguyễn Thành Minh, Lê Văn Long và Nguyễn Văn Giang.
Trước đó, lực lượng phối hợp công an thành phố Long Khánh và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt quả tang Khương đang mang 100 gam ma túy đi bán. Điều tra mở rộng, cơ quan công an bắt được 4 chân rết, thu thêm 25 gam ma túy.
Lợi dụng địa bàn khuất sau con hẻm để tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền, hàng chục đối tượng vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện bắt quả tang.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã bố trí bắt quả tang 22 đối tượng trú tại nhiều địa phương như thành phố Bạc Liêu, huyện Đông Hải, thị xã Giá Rai và huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng. 1968 đúng không? Anh là thanh xuân phải không ạ?
Đang tham gia đá gà ăn tiền tại khu vực đất trống nằm sâu trong hẻm trên địa bàn khóm 10, phường 1, thành phố Bạc Liêu. Tại hiện trường thu giữ 17 điện thoại di động và gần 25 triệu đồng.
Đội kiểm tra liên ngành phòng chống mại dâm tỉnh Bình Dương đang phối hợp với các đơn vị lập hồ sơ xử lý vụ quán karaoke cho nhân viên nữ thoát y phục vụ khách.
Vào khuya ngày hôm qua, kiểm tra đột xuất quán karaoke Diamond ở khu phố Bình Đáng, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, lực lượng chức năng phát hiện tại phòng hát có 4 tiếp viên nữ.
Đang múa thoát y phục vụ khách. Thời điểm kiểm tra, chủ quán cung cấp hồ sơ của 89 nhân viên phục vụ, tuy nhiên chỉ có hợp đồng cộng tác viên với 75 người, còn lại 14 người chưa ký.
Đội kiểm tra đã mời người đại diện theo luật pháp của quán karaoke Diamond đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương làm việc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đơn vị vừa phát hiện tạm giữ một xe ô tô vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Cụ thể tại km 17 đường Tránh Huế, tổ tuần tra kiểm soát thuộc đội cảnh sát giao thông số 1.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 43C 71159 đi theo hướng Bắc Nam có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng xe.
Thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe vận chuyển 12 hộp pháo do nước ngoài sản xuất.
Tài xế Nguyễn Đức Nam trú tại tỉnh Quảng Nam không cung cấp được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận lại đồng hành tiếp sức cùng người tham gia giao thông về quê an toàn, đón Tết bình an bên gia đình.
Những hình ảnh rất ý nghĩa có trong mệnh lệnh trái tim ngày hôm nay.
Từ sáng sớm nay, dòng người đi xe máy, ô tô từ các tỉnh phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương đổ về Bình Thuận mỗi lúc một đông.
Người dân lỉnh kỉnh đồ đạc chở nhau bằng xe máy về quê đón Tết.
Khi vừa qua trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân, được lực lượng cảnh sát giao thông hướng dẫn dừng lại để nhận nước suối, khăn lạnh miễn phí rồi tiếp tục hành trình.
Sau quãng đường hơn 100 km từ thành phố Hồ Chí Minh tới đây, nhiều người đã thấm mệt vì nắng, gió, bụi đường.
Nên khi được tặng nước uống thì ai nấy đều cảm thấy mát lòng.
Bình Định. Và trên đường đi thì được gặp mấy anh cảnh sát ở tỉnh Bình Thuận thoát nước thì cũng cảm ơn và cũng nói chung cũng rất vui khi được gặp mấy anh thoát nước. Bình Thuận là tỉnh có chiều dài tuyến quốc lộ 1 đi qua dài nhất cả nước với 181 km.
Những chai nước, chiếc khăn lạnh nghĩa tình của các chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân giúp người dân tỉnh táo hơn trên quãng đường còn lại.
Ngoài việc phát nước suối và tặng khăn lạnh, cảnh sát còn tuyên truyền an toàn giao thông, nhắc nhở bà con lưu thông an toàn.
Cũng như gửi lời chúc thượng lộ bình an và đón Tết sum vầy.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh rất vui mừng, phấn khởi được tặng những chai nước mát, những chiếc khăn lạnh để chia sẻ động viên bà con trên đường về quê vui xuân đón Tết.
Trong quá trình bà con người tham gia giao thông trên tuyến đường quốc lộ 1A, đây là thời gian gần Tết.
Nên là các phương tiện lưu thông với lưu lượng là rất là cao. Đề nghị bà con người tham gia giao thông đi đúng phần đường.
Làn đường, chấp hành các quy định của pháp luật về hệ thống biển báo trên đường bộ để làm sao mà đảm bảo an toàn cho bà con.
Trên suốt dọc cái tuyến mà bà con di chuyển từ nơi xuất phát về đến quê nhà.
Chỉ trong vòng 1 giờ đồng hồ, hàng trăm chai nước đã được trao tận tay người đi đường.
Cũng có người dân không nhận nước uống vì có mang theo nhưng vẫn gật đầu cảm ơn các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Mặc dù đây chỉ là một hành động nhỏ nhưng đã khiến người dân bất ngờ và cảm động.
Qua đó, lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương vừa phát đi cảnh báo, nhấn mạnh hoạt động mua bán pháo hoa.
Ngoài phạm vi của các cửa hàng của nhà máy Z121 và Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng là trái với quy định của pháp luật.
Theo đó, hiện nay chỉ có hai doanh nghiệp thuộc Bộ Quốc phòng được cấp phép kinh doanh sản phẩm pháo hoa.
Gồm nhà máy Z121 và Tổng công ty Kinh doanh Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng.
Trong đó, nhà máy Z121 hiện có 247 cửa hàng giới thiệu và bán sản phẩm pháo hoa tại 52 trên 63 tỉnh thành phố.
Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng hiện có hai cửa hàng tại Hà Nội và Ninh Bình.
Trường hợp người dân phát hiện các hoạt động kinh doanh, mua bán pháo hoa tại các.
Địa điểm ngoài phạm vi của cửa hàng được công bố, cơ quan quản lý đề nghị người tiêu dùng cung cấp thông tin để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Đông Anh, Hà Nội vừa phát hiện xử lý cơ sở sản xuất hoa quả khô, bánh kẹo Tết không đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tổ công tác đội cảnh sát kinh tế công an huyện Đông Anh phối hợp với công an xã Cổ Loa phát hiện tại kho của công ty cổ phần sản xuất và thương mại thực phẩm.
Am, địa chỉ khu bãi mít, Cổ Loa, phường Đào Duy Tùng, xã Cổ Loa, Đông Anh, Hà Nội, đang hoạt động đóng gói các sản phẩm không có nhãn mác như hoa quả khô, bánh.
Quá trình kiểm tra xác định các mặt hàng tại kho không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm và chưa xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ số hàng hóa nêu trên.
Đoàn kiểm tra đã ra quyết định xử phạt 59 triệu đồng và buộc tiêu hủy toàn bộ số hàng nói trên.
Thưa quý vị và các bạn.
Lừa đảo dưới hình thức du lịch không phải là chiêu thức mới, thế nhưng vẫn có khá nhiều người dân sập bẫy bởi những đối tượng lừa đảo đã sử dụng những chiêu thức hết sức tinh vi.
Đặc biệt, trong thời gian qua, nổi lên hiện tượng nhiều đối tượng đã giả lập những website, fanpage và công ty du lịch để tạo lòng tin cho khách hàng.
Khi khách hàng chuyển khoản để thanh toán các tour hay combo du lịch thì các đối tượng lập tức xóa mọi dấu vết.
Để hiểu rõ hơn về chiêu thức này, xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Tìm mua tour du lịch để đưa cả gia đình đi chơi.
Chị Đỗ Thị Hường đã lên mạng và đặt tại fanpage Facebook có tên là Best Travel với vỏ bọc uy tín lấy tên công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch và lữ hành Việt Nam.
Kiểm tra trên mạng có địa chỉ công ty rõ ràng, có mã số thuế đầy đủ, chị Hường quyết định đặt tour trị giá 43 triệu đồng.
Nhưng ngay ngày hôm sau, chị Hường liên lạc lại để nhờ đổi vé thì số điện thoại đã bị khóa, fanpage cũng bị xóa.
Lần theo địa chỉ trên fanpage trước đó thì cũng chỉ là địa chỉ ảo và lúc này chị Hương mới biết.
Mình đã bị lừa.
Trước 5 giờ chiều là em gái tôi đã chuyển khoản cho họ 43 triệu.
Ngay sau khi mà mình chuyển khoản xong thì kiểm tra lại fanpage Bay Màu luôn.
Các cái dòng chat mà mình đã chat với nhân viên tư vấn ấy, là số tài khoản vô hiệu hóa, là đều vô hiệu hóa hết.
Không còn một cái thông tin gì để mà có thể tìm hiểu về nó.
Sau đấy thì gia đình có làm đơn kiện gửi lên công an quận Hoàn Kiếm.
Tất cả các cái hồ sơ liên quan thì chúng tôi cũng đã gửi hồ sơ lên công an.
Và công an cũng đã thụ lý vụ này.
Nhưng cho tới giờ thì sự việc cũng chưa ngã ngũ.
Đây chỉ là một trong số hàng chục hàng trăm người đã bị lừa đảo dưới hình thức du lịch như trên.
Theo cơ quan công an, các chiêu trò lừa đảo này không mới nhưng tinh vi và vẫn có rất nhiều nạn nhân sập bẫy.
Các nhóm tội phạm lợi dụng thời điểm kỳ nghỉ hè, nghỉ lễ Tết, nhu cầu du lịch của người dân tăng cao.
Để thực hiện hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Chúng tôi đưa ra một số những cái lời khuyên đối với lại người tiêu dùng.
Cái thứ nhất là khi mà chúng ta có nhu cầu mua bán một cái combo du lịch nào đó.
Thì chúng ta hãy tìm hiểu thật kỹ về những cái thông tin.
Thông tin liên quan đến cá nhân của người bán cái hoạt động du lịch và cái tour du lịch đó.
Ở thời điểm đó thì thông tin của họ như thế nào.
Chúng ta mới có đưa ra những cái quyết định cuối cùng liên quan đến cái việc mà mua bán cái voucher đó hay không.
Để lấy lòng tin của khách hàng, nhóm lừa đảo sẽ tạo website, fanpage và tên tài khoản.
Là một công ty du lịch uy tín nào đó.
Để khi khách hàng giao dịch thấy mọi thông tin đều minh bạch, rõ ràng.
Nhóm đối tượng lừa đảo thường xuyên yêu cầu nạn nhân phải chuyển từ 30 đến 50% giá trị.
Có trường hợp yêu cầu chuyển 100% giá trị để được tranh xuất tour.
Sau khi nhận tiền cọc, nhóm lừa đảo sẽ chặn số điện thoại, Zalo, Facebook.
Ngắt liên lạc với nạn nhân rồi âm thầm biến mất.
Thực ra đây là một phương thức không hề mới mà trước đây cái thủ đoạn này.
Đã được các đối tượng sử dụng cách đây rất nhiều năm rồi.
Và các cơ quan chức năng cũng đã có rất nhiều cái cảnh báo đối với người dân.
Thực ra bây giờ hiện tại là cái công nghệ và cái nền tảng xã hội, mạng xã hội đang rất phát triển.
Và là một cái công cụ để cho các đối tượng thực hiện việc lừa đảo được chuyên nghiệp hơn.
Và tôi nghĩ rằng là cái việc này cũng phải cần được các cơ quan chức năng vào cuộc.
Để giải quyết để tránh những thiệt hại cho người dân.
Để tránh bị lừa đảo trước thủ đoạn đặt tour du lịch qua mạng internet.
Khách hàng cần lưu ý trước khi lựa chọn các gói du lịch.
Cần tìm hiểu kỹ thông tin công ty cung cấp dịch vụ du lịch.
Nên lựa chọn dịch vụ của những công ty uy tín để tránh bị lừa đảo.
Cần cảnh giác khi đơn vị du lịch yêu cầu chuyển tiền để giữ chỗ.
Vì đây chưa phải là khoản tiền xác nhận cung cấp dịch vụ.
Và nên đến trực tiếp để giao dịch để tránh tiền mất tật mang.
Và báo cáo ngay cho cơ quan công an khi nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo để được hỗ.